Thời gian qua, lực lượng bộ đội biên phòng của tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường công tác vận động nhân dân giao nộp.
Và tổ chức thu hồi được nhiều loại vũ khí, vật liệu nổ, hung khí nguy hiểm.
Qua đó góp phần bảo đảm an toàn đời sống nhân dân cũng như hạn chế được săn bắn trái phép trên vùng biên giới.
Đây là một buổi giao nộp vũ khí tại đội công tác của Bộ đội Biên phòng thuộc đồn biên phòng Sêrêpốk, tỉnh Đắk Lắk.
Người dân tự nguyện giao nộp hàng chục vũ khí tự chế các loại.
Có người dân cách hơn 10 cây số cũng đến giao nộp vũ khí cho bộ đội biên phòng.
Nhiều người hành nghề săn bắn nhiều đời nay cũng tự nhận thức được tác hại và bỏ nghề.
Tự nguyện mang vũ khí đến giao nộp cho bộ đội biên phòng.